Theo yêu cầu của Bộ Y tế, tỉnh Đồng Nai đã thiết lập và đưa vào hoạt động hai khu điều trị hồi sức tích cực.
Dành cho bệnh nhân Covid-19 nặng với quy mô 100 giường tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Khu điều trị hồi sức tích cực cho bệnh nhân Covid-19 nặng tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Khu điều trị này bắt đầu hoạt động từ ngày 22 tháng 7 với khoảng 30 giường bệnh.
Bệnh viện đã thành lập đội điều trị khoảng 90 bác sĩ điều dưỡng và các nhân viên y tế khác.
Chia làm ba đội, mỗi đội làm liên tục 14 ngày.
Mỗi tua trực như thế này có khoảng 10 người, gồm 2 bác sĩ, 8 điều dưỡng, trực liên tục 12 tiếng. Một kíp từ 7 giờ sáng đến 7 giờ tối và sau đó sẽ có một cái kíp khác vào thay cho tụi em từ 19 giờ đến lại 7 giờ sáng mai. Thì những bệnh nhân nặng như vậy thì mình sẽ phải theo dõi liên tục. Và thường thường thì mình công việc mình phải làm là gần như là liên tục trong ngày luôn. Từ thuốc chăm sóc bệnh nhân rồi mình phải lọc máu đồ các thứ. Trong cái môi trường bệnh nặng như vậy nó sẽ có nhiều cái thủ thuật xâm lấn mà nguy cơ lây nhiễm rất là cao, ví dụ như ca thở máy hoặc là đặt nội khí quản. Thì như vậy thì tụi em cố gắng.
Ngoài đội ngũ trực bên trong chăm sóc theo dõi bệnh nhân.
Còn có những ekip bên ngoài hỗ trợ như đội giám sát chống nhiễm khuẩn, hỗ trợ xét nghiệm, vật tư y tế, thuốc men.
Ngày sẽ có 30 nhân viên, trong đó sẽ có 6 bác sĩ, 24 tới 25 điều dưỡng. Vừa điều dưỡng tức.
Điều dưỡng đủ tất cả các chuyên khoa.
Có chiếc điều dưỡng khoa nhiễm và điều dưỡng hồi sức cấp cứu là hai điều dưỡng chủ lực.
Có cả điều dưỡng của khoa ngoại, có nữ hộ sinh của khoa sản, có cả mấy em của chống nhiễm khuẩn.
Và điều dưỡng trưởng thì phụ trách sẽ vô ra trong đó mỗi ngày để mà còn lo cái chuyện mà trang thiết bị thuốc men.
Thì trước khi mà tụi em bước vào cái khu điều trị này á.
Thì tụi em được tập huấn rất là kỹ về cái cách mà mặc mặc này, rồi cởi đồ phòng hộ như thế nào.
Rồi cách làm việc như thế nào.
Để mà bảo vệ bản thân cao nhất, bảo vệ để tránh mà lây lan từ người bệnh qua mình. Nói chung.
Tụi em được tập huấn rất là kỹ và cũng phải trang bị cho mình những cái kiến thức.
Để mà bảo vệ mình trong suốt quá trình làm việc cũng như là bảo vệ chính những cái đồng nghiệp của mình nữa.
Bởi vì chỉ cần một người bị thôi là cái nguy cơ mà lây lan cho rất nhiều người là rất là cao.
Rất là căng thẳng trong mùa dịch.
Nhân lực rất là căng thẳng.
Vì phải phục vụ khu Covid nặng.
Phục vụ cho khu vực bệnh viện dã chiến.
Nên là năng lực nhân lực rất là mỏng.
Tuy nhiên các bạn cũng rất là nhiệt tình.
Vì cái nguồn lực chúng tôi quy động từ khoa hồi sức tích cực, khoa nhiễm và các khoa nội.
Các bạn điều dưỡng thì toàn bệnh viện.
Hiện tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai đang điều trị 15 trường hợp bệnh nhân Covid-19 nặng.
Trong đó có 2 ca phải lọc máu và nhiều ca phải thở máy.
Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất cũng có 34 trường hợp nặng.
Các đơn vị đang nỗ lực hạn chế thấp nhất số ca tử vong.